Đại hội đại biểu Đảng bộ tỉnh An Giang lần thứ 11 đã bế mạc, đồng chí Võ Thị Ánh Xuân tái đắc cử Bí thư Tỉnh ủy An Giang, nhiệm kỳ
Trong nhiệm kỳ qua, kinh tế An Giang tăng trưởng qua từng năm phù hợp với nguồn lực của địa phương.
Nét nổi bật là tỉnh luôn suy nghĩ tìm ra giải pháp tháo gỡ điểm nghẽn trong thu hút đầu tư, nhất là về cải cách thủ tục hành chính.
Khuyến khích tập trung đất đai, mời gọi đầu tư phát triển công nghệ cao, bước đầu hình thành các vùng chuyên canh gắn với nhà đầu tư.
Giải quyết bài toán giữa sản xuất chế biến và tiêu thụ sản phẩm nông nghiệp.
Thu hút một số doanh nghiệp lớn đăng ký đầu tư lĩnh vực bất động sản, thương mại, dịch vụ, công nghiệp, năng lượng tái tạo.